Còn không biết là về y học cổ truyền thì quan niệm về việc này như thế nào ạ?
Trong đông y thì có những bài thuốc hay là phương pháp nào có thể điều trị?
Hoặc là cắt đợt cấp của bệnh COPD hay không ạ?
Thưa tiến sĩ bác sĩ Trần Thái Hà.
Phải nói là cái chủ đề COPD, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Là chúng tôi nghĩ rằng là trong ngày hôm nay mà được trao đổi.
Thì rất là có giá trị cho người bệnh.
Thì chúng tôi thì trước tiên thì về góc độ Đông y.
Thì trên cơ sở là Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương.
Kết hợp y học cổ truyền, y học hiện đại.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy kinh nghiệm như thế này.
Với những bệnh nhân là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Chúng ta phải điều trị đông tây kết hợp.
Đông Tây y kết hợp có nghĩa là gì?
Tức là chúng ta không thể bỏ có một số bệnh nhân.
Đến với bác sĩ y học cổ truyền cứ hỏi là.
Tôi COPD, bây giờ tôi đến tôi chữa bác sĩ và.
Và thôi bỏ thuốc tây y đi.
Thì chúng tôi phải khuyến cáo người dân ngay.
Với những cái trường hợp COPD là chúng ta phải điều trị.
Theo phác đồ và khuyến cáo cũng như theo dõi.
Điều trị của Tây y.
Bản thân các cái guideline hướng dẫn điều trị đều rất đầy đủ cả.
Tôi rất tâm đắc cái điều mà Phó Giáo sư Phương vừa nói.
Bây giờ quan điểm mới cập nhật.
Y học hiện đại là điều trị về cá thể hóa người bệnh.
Thực tế là chúng tôi cũng thấy trên kinh nghiệm trên lâm sàng.
Điều trị tại khoa lão.
Cũng như cả hồi sức cấp cứu của Bệnh viện Trung ương.
Thì cái phác đồ kết hợp giữa thuốc của Tây y và thuốc Đông.
Thì rất là tốt.
Trong khi bệnh nhân vào với cấp cứu.
thì chúng ta đương nhiên phải
Cấp cứu chúng ta phải sử dụng.
Rồi giãn phế quản, tiêm.
Rồi thậm chí là khí dung, vân vân.
Kết hợp thì chúng ta phải điều trị cho bệnh nhân.
Và thậm chí là nếu có bội nhiễm.
Sử dụng kháng sinh.
Nhưng các cái nhóm thuốc đông y thì cũng sử dụng.
Trên hai cái góc độ.
Có những cái thuốc mà điều trị để mà.
Can thiệp vào cho cái triệu chứng.
Của đường hô hấp.
Ví dụ như là hạnh tô.
Bài thuốc anh Tô.
Rồi là ví dụ như cao tiêu viêm sử dụng cho bệnh nhân.
Rất hiệu quả trên lâm sàng.
Ngoài ra cá thể hóa người bệnh, Đông y có.
Một đặc thù là phải có chẩn đoán.
Và vọng văn vấn thiết khám cho người bệnh.
Và khi khám cho người bệnh rồi.
Chúng tôi đưa ra chẩn đoán.
Mới đưa ra một cái bài thuốc cụ thể cho bệnh nhân đấy.
Điều trị thì kết quả.
Nó mới đáp ứng tốt được.
Tuy nhiên thì cũng.
Cũng phải nói chia sẻ với quý vị một điều là.
COPD là một bệnh khá nan giải.
Với Đông y đến chúng tôi cũng thấy.
Kéo dài tiến trình cho người bệnh.
Và nếu những cái trường hợp mà đến muộn với bác sĩ rồi.
Thường là các đợt cấp.
Liên tục kéo dài.
Và ngắn dần và bệnh nhân đi đến những cái nặng rất nặng.
Bệnh nhân cấp cứu.
Gia đình, cho xã hội.
Những cấp cứu suy hô hấp.
Rồi đến những phút cuối không đáp ứng điều trị nữa.
Thế thì cả Đông y và Tây y.
Đều gặp những cái khó khăn gì đấy.
Và từ đó mới đưa ra một lời khuyên cho người bệnh là.
Phải đến sớm người bệnh.
Với thầy thuốc.
Để được chẩn đoán điều trị sớm.
Và phải điều trị phải đúng hướng.
Và một cái trong đông y hiện tại chúng tôi cũng đang làm rất tốt.
Đó là chúng tôi cũng nhận thấy.
giống như phó giáo sư hương phương nói
Với bệnh nhân COPD.
Nếu hút thuốc lá.
Tỷ lệ rất nguy cơ bị COPD.
Và cái tỷ lệ tử vong sớm của bệnh nhân rất sớm.
Thế cho nên là ngay Đông y bây giờ.
Chúng tôi cũng sử dụng các phương pháp dưỡng sinh.
Yoga, tập luyện thở.
Mà Phó Sư Phương rất tâm đắc đấy.
Luyện thở của cố bác sĩ Nguyễn Văn Hưởng.
Nguyên là cố bộ trưởng và là viện trưởng đầu tiên của Viện Đông y. Đấy. Thì.
Bài luyện thở cho bệnh nhân chúng tôi.
Cho bệnh nhân rất tốt.
Thế và cái nhĩ áp.
Có một phương pháp là nhĩ áp.
Sử dụng một số huyệt trên loa tai này.
Dán vào.
Và kết hợp với cái trà nhúng BTL.
Tức là gọi là viết tắt của bỏ thuốc lá.
thì chúng tôi kết hợp những cái đấy
Đi cai nghiện cho bệnh nhân thuốc lá.
Tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương.
Thì cũng thu lại kết quả khá là tốt.
Và trên cả một số bệnh nhân trong.
Chúng tôi có theo dõi.
Có những bệnh nhân COPD.
Thì sử dụng.
Thì kết hợp để từ bỏ thuốc lá.
Để tăng cái thời gian sống.
Cũng như là cơ hội cho người bệnh.
vâng và điều quan trọng nhất
Mình nghĩ là đối với người bệnh.
Là phải tuân thủ thật sự là chặt chẽ.
Những hướng dẫn điều trị từ bác sĩ đúng không ạ?
Thì mới có thể là mong là có cái sự tiến triển.
Khởi sắc trong việc là đẩy lùi cái căn bệnh này.